Đạt được trong công tác phòng chống dịch thời gian qua của Việt Nam được quốc tế đánh giá cao, nhân dân tin tưởng. Thì việc chủ động lựa chọn đầu tư ở đâu, ở lĩnh vực, vì thực tế hiện nay cho thấy vẫn còn những nhà đầu tư, những dự án đang làm dở dang đã được cấp phép nhưng quá trình triển khai đang gặp khó khăn về chính sách, Song nhiều đại biểu đề nghị chính phủ cần tận dụng cơ hội hậu Covid-19 để chủ động đón đầu làn sóng đầu tư từ nước ngoài, có những chính sách và sự hỗ trợ kịp thời để thu hút đầu tư trên cơ sở điều chỉnh cơ cấu đầu tư hợp lý. về việc giải phóng mặt bằng ở các địa phương.

trong nhiều đại biểu đề nghị chính phủ cần tận dụng cơ sở điều chỉnh cơ sở điều chỉnh cơ sở điều chỉnh cơ sở
trong nhiều đại biểu đề nghị chính phủ cần tận dụng cơ sở điều chỉnh cơ sở điều chỉnh cơ sở

trong nhiều đại biểu đề nghị chính phủ cần tận dụng cơ sở điều chỉnh cơ sở điều chỉnh cơ sở điều chỉnh cơ sở

Trong 4 tháng đầu năm nay, thanh toán qua thẻ, internet và điện thoại di động đều tăng trưởng mạnh mẽ so với cùng kỳ của năm trước.
Xu hướng thanh toán trong nền kinh tế có sự chuyển dịch theo hướng sử dụng các phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt nhiều hơn.
Thanh toán dịch vụ công tiếp tục được mở rộng và triển khai rộng rãi.
Đại diện Cục Hàng không Việt Nam cho biết là lúc 8 giờ 50 phút sáng ngày 15 tháng 6.
Chuyến bay đầu tiên đã hạ cánh an toàn tại đường băng 25L 07R của sân bay Tân Sơn Nhất sau hơn 20 giờ.
Tạm đóng cửa do sự cố máy bay Vietjet Air lao ra khỏi đường băng vào lúc 11 giờ 23 phút trưa ngày hôm qua.
Trong ngày hôm qua, sau sự cố của máy bay Vietjet Air, Cục Hàng không Việt Nam đã quyết định cho mở cửa trở lại.
Đường cất hạ cánh 25R07L đang đóng cửa phục vụ công tác khảo sát cải tạo nâng cấp.
Để đảm bảo việc khai thác cho sân bay Tân Sơn Nhất.
Sau khi đường băng 25L 07R khai thác trở lại, đường băng này sẽ tiếp tục được đóng từ 9 giờ sáng ngày 15 tháng 6.
Để tiếp tục phục vụ công tác khảo sát.
Nâng cấp. Đại diện Cục Hàng không Việt Nam cho biết tổ bay hai người, cả cơ trưởng và cơ phó đều là người nước ngoài.
Hai phi công này đã bị nhà chức trách tạm thu bằng lái ngay sau khi xảy ra sự cố điều khiển máy bay hạ cánh trượt khỏi đường băng Tân Sơn Nhất.
Ngoài hai phi công thì tổ tiếp viên gồm 6 người cũng bị đình chỉ công tác.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết tổ điều tra sẽ tiến hành giải mã hộp đen máy bay.
Đọc ghi âm buồng lái phi công và phân tích các dữ liệu chuyến bay để xác định nguyên nhân, làm rõ sự cố. Đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với lực lượng chức năng bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển trái phép 600 kg lòng lợn đông lạnh qua biên giới. Đang làm nhiệm vụ tại khu vực xóm Nam Tuấn, thị trấn Trà Lĩnh, huyện Trùng Khánh, lực lượng chức năng đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh phát hiện bắt quả tang hai đối tượng có hành vi buôn lậu là Lâm Thị Hường và Hoàng Văn Mạnh, cùng chú thị trấn Trà Lĩnh, huyện Trùng Khánh, đang vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Hỗ trợ vừa rồi thì một hộ tầm khoảng được nhiều nhất là 150 triệu trong cái gói gần đây. Nói chung là nhận được 4.000 con cá giống với khoảng tầm 70 triệu tiền mặt. Lý Sơn hiện có 42 hộ nuôi thủy sản lồng bè trên diện tích 11, hộ dân này đã xuất bán được 180 tấn thủy sản các loại với số tiền trên 23 tỷ đồng.
Ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi và huyện Lý Sơn thường xuyên có những chính sách hỗ trợ về con giống, thức ăn để khuyến khích người dân mở rộng diện tích.
Phối hợp với chỗ Chi cục Thủy sản cũng như là trung tâm giống của tỉnh là mở những cái lớp tập huấn cho những người nuôi trực tiếp để nắm bắt được quy trình kỹ thuật.
Và tìm cái phương pháp mà chăm sóc cũng như cái đầu ra.
Phẩm. Hàng năm cũng thường xuyên mở nhiều lớp như vậy và đầy đủ những người tham gia tập huấn và áp dụng và thấy rất là có hiệu quả.
Và trong tuần sắp tới thì trung tâm cũng tiếp tục làm những cái chương trình mới hướng dẫn cho người dân theo cái phương pháp chăn nuôi trên biển nhưng mà nó hiện đại để nó đạt kết quả cao hơn.
Đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi có điều kiện tự nhiên, môi trường sinh thái biển thuận lợi để phát triển nghề nuôi thủy sản hiệu quả.
Đây cũng là điều kiện để các ngư dân khai thác thủy sản ven bờ.
Chuyển sang nghề nuôi trồng, góp phần tái tạo nguồn lợi thủy sản.